Sau 10 năm đi vào khai thác vận hành, quốc lộ 1 đoạn từ Nam cầu Bến Thủy tới Bắc tuyến tránh thành phố Hà Tĩnh đã xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện việc sửa chữa mặt đường, hệ thống an toàn giao thông chưa đáp ứng yêu cầu đã gây ảnh hưởng đến quá trình lưu thông trên tuyến.
Đây là một vị trí trên quốc lộ 1 đoạn qua huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau nhiều năm đưa vào khai thác, mặt đường đã hư hỏng, bong chóc, thường xuyên xuất hiện tình trạng trồi lún, hằn lún vệt bánh xe.
Theo đánh giá của đơn vị chức năng, tỷ lệ mặt đường hư hỏng hiện chiếm hơn 40%.